Thủ tướng họp chính phủ thường kỳ vào tháng 10 năm 2020 và sáng nay ngày 30 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2020.
Bàn về tình hình phát triển kinh tế xã hội 10 tháng qua.
Trong đó có việc khắc phục hậu quả của bão lũ ở miền Trung.
Tháng 10 là tháng mà bão lũ liên tục xảy ra, gây thiệt hại lớn về tài sản và tính mạng của nhân dân.
Theo thống kê trong tháng 10, thiên tai đã làm 153 người chết, mất tích, 222 người bị thương.
Ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi, ngập và hư hỏng.
Tổng giá trị thiệt hại về tài sản do thiên tai gây ra trong tháng là 2.700 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều cán bộ chiến sĩ đã hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ đến những người dân và các chiến sĩ đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ trong bão lũ.
Chia sẻ những khó khăn mất mát của miền Trung, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Bão lũ miền Trung trong tháng.
Qua có thể coi là lịch sử, trong vòng 20 năm qua, chưa khi nào có bão lớn.
Lũ lớn tái đi tái lại diễn ra ở miền Trung như vậy, gây thiệt hại nặng nề về tính mạng.
Và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Chính phủ đã chỉ đạo ứng phó quyết liệt kịp thời, huy động nhiều lực lượng.
Trong đó có lực lượng quân đội, công an, các lực lượng tại chỗ.
Các lực lượng này đã tích cực, trách nhiệm, trong đó Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có cuộc họp.
Chuyên đề theo yêu cầu của Thủ tướng và đã cử các quân binh chủng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Nhân đây, chúng ta chia sẻ những mất mát, tổn thất, nhưng mà đồng thời biểu dương các cấp, các ngành.
Nhất là các địa phương trong việc khắc phục khó khăn, di dời dân cũng như các biện pháp cấp bách khác.
Để đề phòng lũ lớn, bão lớn xảy ra.
Càng khó khăn, chúng ta càng thấy tình thương yêu đùm bọc của đồng bào cả nước.
Của nhà hảo tâm, của cơ quan đảng, nhà nước, của cơ quan chính quyền để hướng về miền Trung.
Thấy được sự đoàn kết, chung sức, đồng lòng của dân tộc ta để hỗ trợ đồng bào của chúng ta.
Bão chồng bão, lũ chồng lũ, nhưng mà ý chí của chúng ta quyết tâm vượt khó để triển khai các nhiệm vụ bình thường của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương, nhất là lực lượng công an, quân đội.
Trong đó có Bình Định.
Quảng Nam, Thừa Thiên Huế tiếp tục cứu nạn cứu hộ, đặc biệt là tìm kiếm cho được những người bị mất tích.
Tiếp tục bảo đảm cuộc sống cho đồng bào, cán bộ chiến sĩ, bảo đảm việc đến trường của học sinh.
Con em của chúng ta sớm được đến trường, đảm bảo trường lớp sạch sẽ, các em có đủ sách vở học tập.
Đặc biệt sau lũ và bão, không để dịch bệnh có thể xảy ra.
Đặc biệt là dịch tả, cúm, mùa vân vân.
Đặc biệt, cả nước nói chung, đặc biệt các vùng bị thay đổi lớn về sinh hoạt, đề phòng Covid-19.
Có thể quay lại.
Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai sớm đề xuất những khoản hỗ trợ đến những địa phương đã bị thiệt hại nặng nề.
Để sau lũ, người dân có thể tập trung vào sản xuất, bảo đảm cuộc sống của người dân, hỗ trợ về lương thực.
Để người dân nào bị đói, chuẩn bị vật liệu để người dân sửa chữa nhà ở, không được đẩy giá lên.
Ở hai đầu đất nước cần phải làm gấp đôi để bù đắp cho người dân miền Trung.
Tiếp theo nội dung khắc phục hậu quả thiên tai, Chính phủ đã tập trung thảo luận đánh giá kỹ tình hình kinh tế xã hội 10 tháng năm 2000.
Kết quả thực hiện nghị quyết số 1, số 2, tình hình thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Tại phiên họp này, Chính phủ cũng sẽ xem xét thảo luận về đề nghị xây dựng dự thảo luật sửa đổi luật thống kê.
Chính sách nhập khẩu giá trị gia tăng khi tài trợ máy trợ thở trong phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo thực hiện nghị quyết số 17 về chính phủ điện tử, báo cáo kết quả hoạt động của tổ công tác của Thủ tướng và một số nhiệm vụ quan trọng khác.